Là xã vùng cao có diện tích rộng bậc nhất của tỉnh Lai Châu, cuộc sống của đồng bào dân tộc thiểu số ở xã Tà Tổng, huyện Mường Tè đã gặp không ít khó khăn.
Đặc biệt hệ thống cơ sở vật chất phục vụ giáo dục nơi đây muôn phần thiếu thốn.
Lớp học ở điểm bản tạm bợ, có điểm bản chưa có điện thắp sáng, sóng điện thoại, nhưng các giáo viên vẫn cố gắng bám trường bám lớp vì sự học nơi vùng sâu, vùng xa.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại nơi khó khăn này.
Sau bữa cơm tối, các em học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở Nậm Ngà, xã Tà Tổng, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu lại tập trung dưới gầm nhà sàn để ôn bài tập.
Tiếng thầy cô hướng dẫn, cho đọc bài vang vang một góc rừng.
Tại điểm trung tâm có 11 phòng học tạm bợ nhưng phục vụ cho cả hai cấp học, nên phân chia cấp 2 có 8 lớp học buổi sáng, tiểu học 8 lớp phải tổ chức học buổi chiều.
Trường Nậm Ngà mà 17 km em đi bộ, đường rất là khó khăn và rất là nhiều đá, và lúc mưa thì đi rất là trơn và em rất là vui.
Cô nuôi ăn ở và cô cho thức ăn ăn đầy đủ và cho phòng ở rất là sạch.
Cơ sở vật chất tạm bợ đã ảnh hưởng đến công tác dạy và học của các nhà trường.
Đối với trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Nậm Ngà, hiện còn có 5 điểm bản đi lại rất khó khăn.
Giáo viên một tháng mới ra trung tâm một lần để dự họp và mua lương thực, thực phẩm vào.
Khi mà thực hiện cái việc đưa học sinh lớp 3, lớp 4 về trung tâm ấy, thì học sinh về đây thì học sinh sẽ được cái môi trường là được giao lưu nhiều hơn, đấy, có cái điều kiện để học.
Tuy nhiên rằng là khi về đây thì cũng có nhiều những cái vấn đề còn gặp khó khăn, ví dụ như là cái nhà ở của các em còn thiếu thốn, còn tạm bợ.
Cái nhà ăn của các em thì vẫn là nhà tạm, nhà bếp thì vẫn là chưa có.
Tại trung tâm xã Tà Tổng, trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học số 1 có 19 lớp nhưng chỉ có 11 lớp học.
Thầy cô giáo phải căng bạt nối giữa hai mái hiên nhà và kê bàn ghế để.
Học sinh có thêm lớp học, lớp còn lại phải chuyển sang học buổi chiều.
Tà Tổng được biết đến là xã đặc biệt khó khăn, giao thông cách trở, đời sống người dân còn nhiều thiếu thốn.
Số lượng học sinh về trung tâm bán trú ngày một đông, nhưng trường lớp, chỗ ăn ở, công trình phụ trợ thì tạm bợ.
Khó khăn và thiếu thốn đủ bề, nhưng thầy cô giáo và học sinh vẫn cố gắng khắc phục, gắn bó với trường lớp để cống hiến cho sự nghiệp giáo dục trồng người nơi đây.